Công tác khắc phục bão số 12 và ứng phó với cơn bão số 13 sắp đi vào vùng biển đông nước ta.
Bão số 12 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới nhưng mưa sẽ còn tiếp diễn.
Các tỉnh miền Trung phải tiếp tục ứng phó với bão số 13 trong 2 đến 3 ngày tới.
Sáng nay chủ trì cuộc họp Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đặc biệt lưu ý các địa phương tránh tâm lý chủ quan.
Cho rằng bão số 12 đã tan mà cho tàu ra khơi, phải tiếp tục neo đậu tránh bão số một.
Bão số 12 đã suy yếu đến 22 giờ đêm ngày 10 tháng 11, trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6 trên khu vực Tây Nguyên.
Mưa do áp thấp nhiệt đới sẽ còn tiếp diễn từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Trọng điểm mưa lớn tập trung từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam và khu vực Tây Nguyên, có nơi lên 400 mm một đợt.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở mức rất cao do mưa kéo dài.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh miền Trung vừa tiếp tục khắc phục hậu quả bão số 9.
Ứng phó với mưa bão số 12 và sẵn sàng phương án chống bão số 13.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Lưu ý các địa phương cần quản lý chặt tàu thuyền đã vào bờ, tránh bão số 12, phải tiếp tục neo đậu tránh bão số 13.
Tránh tâm lý chủ quan cho rằng bão số 12 đã tan mà cho tàu ra khơi.
Bão số 12 đổ bộ vào các tỉnh Nam Trung Bộ gây thiệt hại lớn đến nhà cửa, công trình nhiều địa phương.
Thuộc các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Theo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Định.
Bão số 12 với gió mạnh cùng với mưa lớn đã làm cho 3 nhà bị sập, 17 nhà tốc mái và một nhà hư hỏng.
Nhiều công trình, nhà cửa, cây trồng ngập sâu trong nước.
Sáng ngày 10 tháng 11, bão số 12 đã đổ bộ vào các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Sức gió vùng tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10. Cho đến nay, bão số 12 đã tan.
Nhưng do ảnh hưởng hoàn lưu của bão, nhiều địa phương các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Đắk Lắk, Đắk Nông.
Đã và đang xảy ra mưa lớn kéo dài gây ngập, sạt lở nhiều nơi.
Tại Khánh Hòa, bão số 12 gây thiệt hại, nhiều huyện và thành phố Nha Trang đã rơi vào tình trạng mất điện.
Bão số 12 cũng làm 16 nhà dân tốc mái, hai trụ sở cơ quan bị hư hỏng, nhiều diện tích cây trồng, lúa, hoa màu bị ngã đổ, ngập úng.
Một tàu bị chìm tại Nha Trang.
Tại Phú Yên, bão số 12 đã làm cho một người bị thương, 4 nhà bị sập và tốc mái.
Tuyến quốc lộ 29 thuộc xã Đức Bình Đông, huyện Sông Hinh, nước ngập 0,5 mét gây ách tắc giao thông.
Tại Bình Định, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 12 nên đã có mưa to đến rất to, sạt lở đất có nguy cơ xảy ra tại một số nơi trong tỉnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các huyện An Lão, Hoài Ân, thị xã Hoài Nhơn, Phù Mỹ, Phù Cát, Vĩnh Thạnh, Tây Sơn, Vân Canh.
Tại Đắk Lắk, mưa lớn chia cắt nhiều tuyến đường, gây ngập nhiều nơi, một số vùng tại huyện Krông Bông bị ngập lụt, chia cắt cục bộ, một số trường học nước đã vào phòng.
Ngoài ra, lượng nước dâng cao cũng khiến cho hàng trăm mét tuyến đường vào thôn Ea Hăn, xã Cư Đram, huyện Krông Bông bị ngập.
Tại huyện Mờ Đrắc, Đắk Lắk, mưa lớn đã khiến cho nhiều đoạn đường bị ngập sâu, nhiều vùng bị chia cắt cục bộ.
Bão số 12 kèm theo mưa lớn đã gây ngập lụt, chia cắt nhiều khu vực dân cư vùng trũng thấp của tỉnh Phú Yên.
Trong khi đó, các thủy điện và hồ chứa nước thủy lợi đang tiếp tục tăng lưu lượng xả lũ, càng gây ngập lụt sâu vùng hạ du.
Dự báo chiều và tối nay, nước các sông tiếp tục dâng cao, người dân Phú Yên đã bắt đầu chạy lũ đến nơi an toàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Năm giờ chiều ngày mười tháng 11, con đường chính vào các xã Hòa Mỹ Đông, Hòa Mỹ Tây và Hòa Thịnh, huyện Tây Hòa.
Nước đang dâng rất nhanh. Nhiều gia đình đã khẩn trương sơ tán người, tài sản và gia súc đến nơi an toàn, đề phòng lũ quét trong đêm.
Trước mắt, ba địa phương này phải sơ tán khẩn cấp 300 hộ dân chạy lũ.
Gia đình mình phải thế nào? Đi đến nơi ở cao hơn là gì?
Chiều ngày 10 tháng 11, nước các sông trong tỉnh Phú Yên đang ở báo động 1, báo động 2 và dự báo sẽ lên báo động 3.
Các hồ thủy điện, hồ thủy lợi cũng đồng loạt mở cửa xả lũ.
Trong đó có thủy điện sông Ba Hạ xả 3.000 m ba một giây.
Dự kiến sẽ tăng tốc lên trong đêm nay.
Mọi công tác sơ tán người và tài sản được cấp tốc triển.
Khai. Hiện nay thì đối với lượng mưa này thì việc ngập lụt và xả lũ đã bắt đầu diễn ra.
Đối với hồ Phú Xuân, hồ Đồng Tròn đã xả lũ.
Thủy điện sông Ba Hạ cũng đã xả lũ ở mức độ ban đầu là khởi động là 1.600 và đang tăng lên.
Các thủy điện khác cũng đang trong lưu vực cũng đã bắt đầu xả.
Và hiện nay thì chúng tôi đang tập trung các lực lượng để mà cố gắng ngăn cản, hướng dẫn người dân.
Để tránh đi vào những vùng có thể gây nguy hiểm.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã kiểm tra các vùng sung yếu.
Chỉ đạo các sở ngành và địa phương chủ động triển khai các phương án ứng phó.
hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Đối với các chủ hồ chứa thủy điện, thủy lợi, cần tiếp tục cập nhật thông tin thời tiết.
Tính toán lưu lượng nước lũ đổ về để xây dựng phương án điều tiết phù hợp.
hạn chế thấp nhất thiệt hại cho vùng hạ du.
Sau mưa bão, các địa phương khẩn trương triển khai lực lượng, phương tiện.
Giúp người dân tại các khu vực bị thiệt hại và khắc phục nhanh chóng hậu quả do mưa bão gây ra.
Thưa quý vị, trước ảnh hưởng của cơn bão số 12 và đề phòng lũ cho bão số 13.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đã chỉ đạo các hồ thủy điện về việc vận hành bảo đảm an toàn công trình và yêu cầu hạ dần mức nước hồ.
Theo thông tin từ.
Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp, tại Phú Yên hiện có hai thủy điện đang vận hành điều tiết xả lũ.
Thủy điện Krông Hờ Năng, đỉnh lũ lúc 12 h ngày 10 tháng 11 với lưu lượng 1.879 m ba trên giây, xả qua tràn là 1.771 m ba trên giây.
Hiện nay, lưu lượng về hồ, lưu lượng xả 1.374 trên 1.319 m ba trên giây, lưu lượng về hồ đang giảm.
Thủy điện sông Ba Hạ, lưu lượng về hồ, lưu lượng xả 7.100 trên 2.600 m ba trên giây, xu hướng nước về hồ gia tăng.
Và sông Ba Hạ xin ý kiến ban chỉ huy tỉnh xả mức 3.500 m ba trên giây bắt đầu từ 16 h 30.
Tại thành phố Đà Nẵng, trước dự báo nguy hiểm của cơn bão số 13 sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Trung.
Vào cuối tuần này, 15 tháng 11, chính quyền và người dân thành phố, nhất là ngư dân ở khu vực ven biển.
Đã sẵn sàng ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại khi bão đổ bộ.
Tại khu vực ven biển Thọ Quang, để liên tiếp ứng phó với các cơn bão.
Trước đó nhiều ngư dân thuê cần cẩu đưa thuyền lên bờ và buộc vào các trụ sắt hoặc gốc cây để tránh bị gió thổi bay.
Còn tại khu vực âu thuyền Thọ Quang, kể từ những cơn bão trước.
Hầu hết tàu thuyền và ngư lưới cụ của ngư dân Đà Nẵng đã được đưa vào bờ an toàn.
Bản thân tôi đi biển thì cũng mấy mươi năm nay rồi.
Như bản thân tôi cũng vậy, như là các đồng đội ở trong các người dân ở đây thì cũng cột bù hết chuẩn bị.
Thì bà con cũng lo lắng chuẩn bị hết.
Cả thì neo thuyền đậu cột dây cột đồ để.
Gió vô rất mạnh.
Bà con coi như là khiêng ghe lên bờ, tàu thuyền neo hai đầu cột chắc rồi.
Coi như là cho an toàn ga gộ, biển rồi êm á, coi như hết bão á.
Bà con mới mở dây mở đồ cho xuống ghe, mới là ra khơi đánh bắt cá.
Cảng cá và âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng có sức chứa gần 500 tàu thuyền neo đậu.
Nhưng hiện nay đã quá tải lên đến gần 1.200 tàu lớn nhỏ các loại của nhiều tỉnh.
Thành khu vực miền Trung. Ngay khi có tin bão từ ngày hôm qua.